Còn bây giờ là nội dung chi tiết. Sáng nay, đoàn công tác do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng cháy chữa cháy tại một số cơ sở sản xuất kinh doanh kết hợp nhà ở trên địa bàn tp Hcm.
Qua kiểm tra thực tiễn địa bàn, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá và ghi nhận.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã rất chủ động trong tham mưu cho Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố có nhiều giải pháp hiệu quả.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã chủ động trong công tác nâng cao năng lực cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của Công an tp Hcm và từng bước thực hiện hiệu quả.
Định hướng trong thời gian tới về công tác phòng cháy chữa cháy, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh.
Công an tp Hcm cần phải xác định rõ thời gian, thời điểm vàng các vụ cháy từ 5 đến 7 phút sau khi cháy.
Từ đó định hướng được cách thức, phương pháp, phương châm phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục tham mưu và tranh thủ nguồn lực từ Thành phố Hồ Chí Minh.
Để trang bị phương tiện, tranh thủ sự đồng lòng đồng sức của các cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn.
Đặc biệt là vai trò trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Ngoài ra, Công an tp Hồ Chí Minh cũng cần tăng cường hoạt động kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Riêng với công tác bảo đảm an toàn giao thông, phát huy hiệu quả trong hơn một năm qua do sau dịch.
Nhu cầu đi lại lưu thông của người dân tăng cao, Công an tp Hồ Chí Minh cần lưu ý đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và việc phân cấp về đăng ký phương tiện giao thông, chuẩn bị công tác đấu giá biển số xe đẹp.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại Công an tỉnh Bình Dương.
Theo báo cáo của Công an tỉnh Bình Dương, hiện 100% cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh cài đặt sử dụng ứng dụng báo cháy 111.
Và tuyên truyền vận động hơn 3.700 lượt người cài đặt, sử dụng hiệu quả.
Tuyên truyền qua mạng xã hội như Zalo, Fanpage kết hợp tuyên truyền trực tiếp tại từng hộ dân.
Và tổ chức cuộc thi trực tiếp tìm hiểu về pháp luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Tại nhiều cơ sở kinh doanh kết hợp nhà ở trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận những kết quả Công an tỉnh Bình Dương đạt được.
Đồng thời, phân tích làm rõ một số vấn đề về công tác phòng cháy chữa cháy khu dân cư.
Gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, huy động các cấp ngành, cả hệ thống chính trị.
Người dân tham gia phòng cháy chữa cháy theo phương châm bốn tại chỗ, giả soát, tổng hợp.
Nhân rộng mô hình, cách làm hay, bảo đảm đi vào thực chất và có giao chỉ tiêu cụ thể.
Từ đó ngăn chặn phòng ngừa, giảm thấp nhất số vụ và thiệt hại về người, tài sản do cháy nổ gây ra.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị.
Tổng kết các chuyên án điển hình của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Sau 10 năm thực hiện công tác đấu tranh chuyên án, với sự cố gắng nỗ lực không quản ngại khó khăn.
Gian khổ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập gần 19 chuyên án.
Trong đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác lập gần 1 chuyên án.
Triệt phá nhiều đường dây tổ chức tội phạm ma túy lớn liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Quốc tế có yếu tố nước ngoài. Trong đó có 5 chuyên án điển hình.
Gồm chuyên án do Tráng A Tàng cầm đầu, chuyên án do Đoàn Thị Oanh cầm đầu.
Chuyên án do Thái Tự Lực, Tống Kiến Hoàng cầm đầu. Chuyên án do Nguyễn Thế Thành cầm đầu.
Chuyên án do Phan Tiến Thành cầm đầu. Kết quả đấu tranh 5 chuyên án trên.
Lực lượng chức năng đã bắt hơn 70 đối tượng, 7 đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc.
Vật chứng thu giữ 277 bánh heroin, 7.800 viên ma túy tổng hợp, 32 kg ma túy đá, 140 lít dung dịch.
Metafetamin, 380 bao hóa chất, tiền chất các loại phục vụ.
Sản xuất trái phép chất ma túy, khoảng 20 tấn máy móc thiết bị dụng cụ dùng vào việc sản xuất.
Trái phép chất ma túy cùng nhiều vũ khí, súng đạn. Thời gian tới, lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường xác lập và đấu tranh.
Chuyên án, tăng cường sự liên kết các tuyến, các địa bàn khu vực và công tác hợp tác quốc tế.
Trong phòng chống ma túy. Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong đấu tranh.
Các chuyên án ma túy đã được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, bằng khen của Bộ trưởng.
Bộ Công an và giấy khen của Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Được sự đồng ý của Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chiều nay, Ban chấp hành Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Viện Khoa học Phát triển.
Nông nghiệp Nông thôn cùng với một số đơn vị như Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Hội Liên hiệp.
Phụ nữ Việt Nam, Hội Phụ nữ Cục Ngoại tuyến Bộ Công an tổ chức lễ ký kết chương trình Yêu thương.
Mùa Covid nhằm tiếp tục giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng sau đại dịch Covid-19.
Ngoài thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đặc biệt.
Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có nhiều hoạt động tình nguyện vì cộng đồng.
Ủng hộ giúp đỡ nhiều trường hợp khó khăn, trẻ em ở vùng sâu vùng xa. Vì vậy.
Lễ ký kết tham gia đồng hành chương trình Yêu thương mùa Covid giữa Hội Phụ nữ Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân và Viện Khoa học Phát triển Nông nghiệp Nông thôn nhằm tổ chức được nhiều hoạt động.
Chuyên sâu, có quy mô hơn nữa trong việc giúp đỡ người dân có hoàn cảnh khó khăn ở các vùng miền.
Trên cả nước. Để triển khai hiệu quả chương trình sau buổi lễ ký kết, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông.
Công an nhân dân sẽ chủ động nghiên cứu, đề xuất các hoạt động phù hợp với tình hình của đơn vị.
Đồng thời xây dựng để chương trình yêu thương mùa Covid ngày càng lan tỏa đến toàn thể cán bộ chiến.
Sĩ, nhân viên, từ đó nâng cao trách nhiệm cùng nhau vượt qua đại dịch Covid-19, phát huy giá trị.
Truyền thống đại đoàn kết của dân tộc Việt Nam. Hưởng ứng cuộc vận động hiến máu tình nguyện với.
Chủ đề Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu do Bộ Công an phát động, sáng nay tại Hà Nội.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát.
Cơ động đã tham gia hiến máu. Hiến máu tình nguyện là một trong những hoạt động thường niên của Trung đoàn.
Cảnh sát cơ động thủ đô. Riêng đợt phát động lần này có sự tham gia của hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có nhiều chiến sĩ tham gia hiến máu trên 10 lần. Chương trình hiến máu tình nguyện đã góp.
Phần chủ động nguồn máu sạch kịp thời, phục vụ trong cấp cứu và điều trị bệnh cho nhân dân.
Đồng chí đồng đội. Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực, thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Góp phần vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong những ngày nghỉ lễ vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
Đã nỗ lực tăng cường công tác ứng trực, các cán bộ chiến sĩ mang quân phục màu sắc nắng có mặt ở.
Mọi lúc mọi nơi trên các cung đường của mọi miền Tổ quốc để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ cho việc di chuyển đi lại của người dân được an toàn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự vì.

Từ rất sớm. Từ trước khi nghỉ lễ thì đã có cái phương án phân luồng, sự phối hợp với cả các công an địa phương, các khu vực.
dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn và một tháng năm năm nay kéo dài bốn ngày người dân di chuyển về quê hoặc đi du lịch từ sớm

Đây là đợt nghỉ lễ có lượng phương tiện lưu thông đông nhất từ sau dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tổ chức phối hợp phân luồng, điều tiết giao thông theo đúng nội dung các phương án đã định.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong đợt cao điểm này là giám sát, kéo giảm lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Theo đó, công an các tỉnh thành địa phương lên phương án xử lý tập trung triệt để và nghiêm khắc.
Vào các tuyến địa bàn, khung giờ trọng điểm. Nồng độ cồn là một trong những hành vi là nguyên nhân chính.
Tai nạn giao thông sẽ được kiểm tra và sẽ được phải xác định từng khu vực, từng vị trí, từng tuyến mà liên quan đến các hàng quán, những người mà điều khiển phương tiện sau khi.
Bia để chúng tôi xử lý từng khung giờ và từng cái thời điểm đảm bảo và lấy hiệu quả, lấy phòng ngừa nhưng mà hiệu quả công việc, cái tính cưỡng chế cao và cái vi phạm tai nạn do sử dụng rượu bia phải giảm trong đợt này. Với những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc, trong dịp nghỉ lễ vừa qua, tình hình tai nạn giao thông đã có dấu hiệu giảm.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, số vụ tai nạn giảm 6,3%, số người chết giảm 5,17%.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, những người chiến sĩ mang sắc phục màu nắng cũng luôn sẵn sàng giúp đỡ khi nhân dân cần đến.
Hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông giúp dân đã trở nên gần gũi hơn.
Trong tâm trí mỗi người dân.
Tôi thấy là các lực lượng cảnh sát giao thông đã hỗ trợ rất tốt cho người dân chúng tôi khi mà tham gia đi du lịch hoặc là đi lại trên đường, đảm bảo không có ách tắc hay là có vấn đề gì trên đường. Và tôi rất là cảm phục các cảnh sát giao thông khi mà phải trực lễ, khi mà chúng tôi thì được đi du lịch rồi là đi chơi. Hiện nay thì.
Khi mà mạng xã hội phát triển thì tôi thấy là có rất nhiều hình ảnh về cảnh sát giao thông đẹp được lan tỏa trên mạng xã hội.
Và không chỉ đấy thì tôi còn có gặp ngoài đời thực khá là nhiều khi mà đi ngoài đường.
Có những người gặp khó khăn thì các anh cảnh sát giao thông đều sẵn sàng giúp đỡ người dân rất là nhiều và nhiệt tình.
Thực hiện nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới là bảo đảm an toàn giao thông với hai sự kiện là SEA Games 31 và kỳ họp lần thứ 3 Quốc hội.
Khóa 15, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục chủ động triển khai có hiệu quả các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, với sự kiện quốc tế là Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung các phương án bảo vệ, dẫn các đoàn đại biểu bảo đảm an toàn, đúng thời gian, đúng lộ trình.
Đồng thời, Cục Cảnh sát Giao thông đã lên các phương án cụ thể, chủ trì phối hợp và hỗ trợ với lực lượng tại 12 địa phương diễn ra sự kiện.
Trong đó sẵn sàng các phương án đột xuất có thể xảy ra, đặc biệt là các tình huống dễ gây ùn tắc, ảnh hưởng đến quá trình tổ chức sự kiện. Lực lượng giao thông chúng tôi luôn luôn chủ động trong vấn đề thứ nhất là thông báo cho người dân khi tham gia trên địa bàn thủ đô những ngày mà diễn ra SEA Games 31, những cái tuyến đường mà chúng tôi bảo vệ và phân luồng để ưu tiên cho những.

Với quyết tâm cao độ, lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, với mục tiêu bảo đảm ở mức cao nhất trật tự an toàn giao thông với các sự kiện chính trị quan trọng sắp tới và một tinh thần vì nhân dân phục vụ, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân.

đồng thời cục cảnh sát giao thông đã lên các phương án cụ thể chủ trì phối hợp và hạnh phúc của nhân dân phục vụ vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân phục vụ